Dũng cảm, trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, luôn phấn đấu vì sự nghiệp cách mạng, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của Trung tướng Trần Quyết là tấm gương tiêu biểu cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân học tập và noi theo.
Tại buổi tiếp, Thiếu tướng Lê Văn Phương, trưởng đại diện Bộ Công an Việt Nam đến chuyển thư nhiệm kỳ công tác tại Vương quốc Campuchia.
Ngài Samdech So Khênh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia đánh giá rất cao quan hệ hợp tác và sự hỗ trợ của Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Campuchia.
Và mong Thiếu tướng Lê Văn Phương cũng như cán bộ cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia sẽ là cầu nối để kết quả hợp tác ngày càng tốt đẹp hơn nữa.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia Samdech Sokhang chuyển lời thăm hỏi chúc sức khỏe đến Đại tướng Tô Lâm và lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam cùng gia đình.
Phó Thủ tướng So Khênh đánh giá cao hiệu quả hợp tác giữa Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Việt Nam trong thời gian qua đã đóng góp to lớn cho mối quan hệ hữu nghị đoàn kết của hai nước Việt Nam Campuchia.
Ông khẳng định mối quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa Đảng, nhân dân hai nước đã giúp đỡ lẫn nhau để đem lại hòa bình, độc lập cho mỗi nước.
Việt Nam đã giúp Campuchia giải phóng khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot, giành độc lập dân tộc.
Ngược lại, Campuchia đã giúp Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, thống nhất đất nước. Mối quan hệ đặc biệt này không bao giờ thay đổi được.
Và hai nước cần giáo dục nhắc nhở thế hệ sau luôn ghi nhớ.
Phó Thủ tướng So Khênh cho biết, trong thời gian qua, dưới sự chỉ đạo của chính phủ hai nước, Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Việt Nam đã hợp tác có hiệu quả, góp phần vào việc củng cố phát triển mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.

Đặc biệt là các hoạt động giao lưu trao đổi đoàn giữa hai bộ có hiệu quả.
Thiếu tướng Lê Văn Phương báo cáo với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia Samdech Sokhang về việc Chính phủ Việt Nam đã đồng ý cho phép Bộ Công an Việt Nam thành lập tổ công tác để phối hợp tổng kết quan hệ hợp tác giữa hai Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia nhân kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước theo đề nghị của ngài Samdech Sokhang.
Trước đó, trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và ngài Samdech So Khênh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia đã tổ chức hội đàm vào ngày 22 tháng 12.
Tại hội đàm, hai bên khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, phối hợp bảo đảm tuyệt đối an toàn cho các chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao hai nước, thực hiện nghiêm túc các chủ trương chỉ đạo của lãnh đạo hai bộ trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm kinh tế, hình sự.
tại hội đàm hai bên khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia trật tự an toàn xã hội của mỗi nước phối hợp bảo đảm tuyệt đối an toàn cho các chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao hai nước thực hiện nghiêm túc các chủ trương chỉ đạo của mỗi nước thực hiện nghiêm túc các chủ trương chỉ đạo của mỗi nước thực hiện nghiêm túc các chủ trương chỉ đạo của mỗi nước

Cán bộ thực tiễn đến từ các ban bộ ngành trung ương, địa phương, trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Với 41 bài tham luận, các đại biểu đã tập trung làm rõ quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đánh giá vai trò của lực lượng này.
Trong giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự tại địa bàn.
Chỉ ra những bất cập, vướng mắc, khó khăn trong tổ chức hoạt động, đề xuất giải pháp kiện toàn, sắp xếp lại lực lượng này.
Theo chúng tôi đánh giá ở với các lịch sử ấy, thì có thể nói là bản thân lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Đã được hình thành rất lâu, ngay từ sau Cách mạng tháng 8 và duy trì cho tới ngày hôm nay.
Và đến ngày hôm nay thì có thể nói là lực lượng này đang thực hiện rất tốt nhiệm vụ.
Cho nên là không nên giải thể nó, mà cần thiết phải duy trì nó. Giải thể là rất lãng phí.
Bởi vì họ là.
Họ là tổ chức quần chúng tự nguyện, là lực lượng tự nguyện, không ảnh hưởng gì đến ngân sách quốc gia cả.
Và đến nay thì họ đang hoạt động hết sức có hiệu quả.
Tất nhiên là nó còn có chỗ này chỗ kia nó còn chưa hợp lý.
Thì chúng ta cần phải điều chỉnh trong phạm vi một cái luật gọi là luật lực lượng bảo vệ, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Thì hiện nay lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự được tổ chức hoạt động dựa trên ba văn bản quy phạm pháp luật khác nhau.
Cái thứ nhất.
Về lực lượng dân phòng thì thực hiện theo luật phòng cháy chữa cháy năm 2000.
Lực lượng bảo vệ dân phố thì thực hiện theo Nghị định 38 của Nghị định Chính phủ.
Lực lượng công an xã bán chuyên trách thì thực hiện theo pháp lệnh công an xã năm 2008 và Nghị định 73 năm 2009.
Đã dẫn đến những việc thiếu đồng bộ, thống nhất, gây ra những khó khăn trong quá trình phối hợp tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Mặt khác, các chế độ thì phụ cấp thì còn thấp và các phúc lợi khác không có.
Như chế độ.
Bảo hiểm xã hội là không có.
Đối với công an viên bán chuyên trách ở cấp thôn là không có bảo hiểm xã hội.
Trước những khó khăn bất cập trên, hội thảo đã đưa ra khuyến nghị cần sớm xây dựng ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Làm cơ sở pháp lý vững chắc để tổ chức hoạt động và quản lý hiệu quả hơn đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Góp phần kiện toàn, tinh gọn đầu mối, khắc phục những mâu thuẫn chồng chéo trong thực hiện nhiệm vụ giữa các lực lượng.
Nếu luật này được thông qua sẽ tạo hành lang pháp lý rất thuận lợi để phát huy vai trò lực lượng này trong bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Phát biểu kết luận hội thảo, Trung tướng, Phó giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Thắng, Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân, đánh giá cao các bài viết đăng trong kỷ yếu hội thảo và các ý kiến tham luận tại hội thảo đã thể hiện rõ sự tâm huyết, trách nhiệm của các nhà khoa học, các nhà quản lý và cán bộ hoạt động thực tiễn trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Giám đốc Học viện trân trọng ghi nhận những ý kiến đóng góp, đề xuất kiến nghị và giao ban tổ chức tập hợp các ý kiến của các đại biểu để báo cáo Bộ Công an làm luận cứ khoa học nhằm tiếp tục xây dựng và hoàn thiện dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, báo cáo trình Chính phủ, Quốc hội thảo luận, xem xét thông qua. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Công an quận.

Huy, sinh năm 1997, ngụ phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, đã dùng chân đạp vào xe đối diện, làm nạn nhân ngã và vào trụ điện, khiến nạn nhân chết tại hiện trường. Còn người ngồi sau tử vong khi được đi cấp cứu tại bệnh viện.